Đồng bào mình, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam gửi gắm. Ông nhấn mạnh đến việc nâng cao ý thức trách nhiệm của mỗi người, chia sẻ, động viên lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch bệnh, sẵn sàng chung tay, góp sức tham gia phòng chống dịch. Quý vị thân mến, những nỗ lực trong phòng chống dịch cho đến hôm nay đã khiến nhiều tỉnh thành, địa phương trở lại nhịp sống bình thường mới, nhưng vẫn còn đó nỗi thương nhớ, khắc khoải về người thân, về những ngày đại dịch ập tới. Việc tổ chức buổi lễ đầy ý nghĩa này mang ý nghĩa lớn đối với toàn dân tộc trong công tác chống dịch của Đảng và Nhà nước, là nguồn động viên tinh thần các lực lượng tuyến đầu và nâng cao ý thức trách nhiệm của nhân dân. Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật thông tin mới nhất về lễ cầu siêu tới quý vị khán giả. Rất mong quý vị sẽ đồng hành cùng chúng tôi. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.